Thêm vào đó, tốc độ lây lan dịch bệnh tại mỗi quốc gia lại khác nhau và hệ thống y tế cũng như khả năng chống chọi với dịch COVID-19 không như nhau.
WHO lo ngại rằng tại một số quốc gia, việc thiếu bộ xét nghiệm và thiết bị bảo hộ sẽ làm gia tăng khả năng có làn sóng dịch thứ hai, thậm chí là thứ ba, khi đó những người dân tị nạn hoặc những người mắc COVID-19 sẽ bị bỏ rơi.
Chính vì vậy, bài học dành cho các nước là cần xem việc chống lại dịch COVID-19 là trọng điểm trong kế hoạch quản lý của mình.
Hội đồng Du lịch Thái Lan đang chuẩn bị khởi động chiến dịch có tên gọi Chúng tôi yêu Thái Lan để kích cầu du lịch nội địa trong trường hợp nước này kiểm soát được dịch COVID-19. At a time when countries around the world.
Hội đồng du lịch Thái Lan nhận định du lịch nội địa cần được quảng bá trong 1 đến 2 năm, trong khi thị trường chờ đợi khách du lịch nước ngoài lấy lại niềm tin.
Chiến dịch vận động này sẽ quảng bá những sản phẩm địa phương và những điểm du lịch mới, đặc biệt là những nơi liên quan đến các cộng đồng du lịch.
Đối với khách du lịch nước ngoài, dự kiến trong giai đoạn đầu, khách du lịch từ Trung Quốc, Hàn Quốc và các nước ASEAN sẽ trở lại Thái Lan.
Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan đang có ý tưởng cung cấp những gói nghỉ dài ngày cho khách du lịch nước ngoài muốn đến những địa điểm không có dịch bệnh.
Nhằm phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19 trong năm nay, chính phủ Indonesia sẽ đầu tư 80.500 tỷ rupee, tương đương 5,3 tỷ đô la Mỹ để xây dựng 6 dự án đường bộ cao tốc thu phí.
Bộ Công trình Công cộng và Nhà ở nước này sẽ cung cấp các dự án đầu tư này theo hình thức đối tác công tư PPP.
Tất cả 6 dự án đều có giá trị kinh tế và tài chính lớn như tuyến đường cao tốc thu phí Patimban kết nối với một cảng container dành cho hoạt động xuất khẩu xe ô tô.
Hôm nay, Anh bắt đầu triển khai chương trình cho vay mới.
Chính phủ bảo lãnh 100% dành cho các doanh nghiệp nhỏ tại quốc gia này ứng phó với tác động của COVID-19.
Các cơ sở kinh doanh như tiệm cắt tóc, quán cà phê và cửa hàng hoa sẽ được nhận hỗ trợ tiền khẩn cấp từ chương trình này.
Chương trình mới mang tên Bounce Back Loans cho phép các doanh nghiệp, trong đó có cả những thương gia đơn lẻ.
Vay từ 2.000 đến 50.000 bảng trong tối đa 6 năm, ân hạn lãi suất 0% trong năm đầu tiên.
Cơ quan quản lý môi trường thuộc bang Tây Australia ngày 4 tháng 5 thông báo.
Cơ quan này vừa phê duyệt một dự án tích hợp năng lượng gió và mặt trời lớn nhất trên thế giới, trị giá lên tới 22.
Đô la Australia, tương đương với 13,2 tỷ đô la Mỹ, góp phần nhân rộng hơn nữa sự phát triển của năng lượng tái tạo.
Thay thế cho năng lượng truyền thống nhằm giảm thiểu lượng khí phát thải và bảo vệ môi trường.
Dự án có tên gọi là Trung tâm Năng lượng Tái tạo châu Á do một nhóm tập đoàn năng lượng lớn của Australia và châu Á hợp tác thực hiện.
Trong đó đứng đầu là các tập đoàn Intercontinental Energy, Vestas và CEP Energy Asia.
Cụ thể, dự án sẽ đầu tư xây dựng một hệ thống trang trại.
Chứa 1.743 tuốc bin.
Gió, mỗi tua bin cao 260 mét và các tấm pin năng lượng mặt trời phủ kín 660.000 hecta đất tại khu vực vùng Pilbara của bang Tây Australia.
Quá trình xây dựng kéo dài 10 năm, bắt đầu từ năm 2025 và sử dụng khoảng 3.000 lao động địa phương.

quá trình xây dựng kéo dài mười năm bắt đầu từ năm hai nghìn hai mươi năm và sử dụng khoảng ba lao động địa phương
Kích thích kinh tế đã được đưa ra, song tổn thất là khó tránh khỏi trước cú sốc kép.
Những lời kêu gọi các nhà sản xuất dầu mỏ cắt giảm sản lượng nhiều hơn đã được đưa ra nhằm níu giữ giá vàng đen đang bị trượt dốc xuống mức thấp chưa từng có.
Điều đáng lo ngại là cam kết về cắt giảm sản lượng của các nhà sản xuất trong và ngoài tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC vẫn chưa được thực thi để đưa giá dầu thoát khỏi kịch bản tồi tệ hiện nay.
Trong khi các nền kinh tế vốn phụ thuộc xuất khẩu dầu mỏ bên bờ vực đổ vỡ.
Ả Rập Xê Út, nhà xuất khẩu dầu mỏ lớn nhất Trung Đông và hàng đầu thế giới, đang hứng chịu tác động nặng nề của giá dầu xuống đáy.
Dự trữ ngoại hối của Ngân hàng Trung ương Ả Rập Xê Út trong tháng 3 vừa qua giảm với tốc độ nhanh nhất trong 20 năm và xuống mức thấp nhất kể từ năm 2000.
Ông vua dầu mỏ bị rơi vào tình trạng thâm hụt ngân sách 9 tỷ đô la Mỹ trong quý đầu năm nay khi mất doanh thu từ dầu mỏ, đảo ngược so với mức thặng dư 7,4 tỷ đô la Mỹ cùng kỳ năm 2019.
Mức giá dầu thấp kỷ lục cùng với các biện pháp chống dịch COVID-19 đang hoành hành đã kìm hãm tốc độ và quy mô cải cách kinh tế do Thái tử Salman đưa ra.
Theo cơ quan tiền tệ Ả Rập Xê Út, tài sản ròng ở nước ngoài của nước này trong tháng 3 giảm xuống còn 464 tỷ đô la Mỹ, mức thấp nhất trong 19 năm qua.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã dự báo về suy giảm nghiêm trọng của các nền kinh tế xuất khẩu dầu mỏ ở vùng vịnh.
Năm 2020, kinh tế khu vực này dự báo sẽ chứng kiến suy giảm khoảng 3,3.
Mức giảm lớn nhất trong 40 năm qua.
Cú sốc kép, dịch bệnh và giá dầu giảm mạnh khiến kinh tế các nước Ả Rập ở vùng vịnh, vốn phụ thuộc vào xuất khẩu dầu mỏ, mất nguồn thu khoảng 323 tỷ đô la Mỹ, tương ứng 12% quy mô nền kinh tế.
Dự báo trong năm nay, nợ công của các nước Ả Rập cũng sẽ tăng 15%, tương ứng 190 tỷ đô la Mỹ lên 1.460 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi một số quốc gia vùng vịnh có thể dựa vào nguồn dự trữ ngoại hối.
Để giảm sốc cho nền kinh tế, thì Iraq được cho là sẽ phải chịu cú sốc mạnh nhất khi doanh thu từ dầu thô đóng góp tới 90% nguồn thu ngân sách nước này.
Trong dự thảo ngân sách 2020, Iraq dự tính nguồn thu từ dầu mỏ ở mức giá 56 đô la Mỹ một thùng sẽ được dùng cho các dự án phát triển và chi tiêu công.
Tuy nhiên, tình trạng giá dầu tuột dốc không phanh như hiện nay buộc Iraq phải tính toán lại.
Iraq đang lên kế hoạch cắt giảm mạnh các khoản trợ cấp xã hội.
Vốn là chỗ dựa cho hàng triệu nhân viên chính phủ để giảm gánh nặng ngân sách.
Việc cắt giảm các khoản chi tiêu công khiến người dân vốn đang chật vật bởi nguồn sinh kế bị gián đoạn do các biện pháp hạn chế dịch bệnh lây lan.
Thêm khó khăn hơn và dẫn tới nguy cơ làm gia tăng bất ổn xã hội.
Giá dầu giảm khiến các kế hoạch đầu tư và phát triển tương lai của các nước vấp phải không ít trở ngại.
Nguồn dự trữ ngoại hối của Kuwait dự báo sẽ giảm, trong khi Bahrain có thể phải gánh khoản nợ lên tới 105% GDP trong năm 2020.
Dù nước này đã nhận gói cứu trợ 10 tỷ đô la Mỹ từ các quốc gia láng giềng.
Nước xuất khẩu dầu thô lớn nhất khu vực là Ả Rập Xê Út cũng dự định cắt giảm 5% chi tiêu công, tương đương 13,3 tỷ đô la Mỹ.
Kế hoạch xây dựng thành phố mới và các dự án quy mô lớn của Ả Rập Xê Út đều sẽ phải hoãn lại khi các doanh nghiệp và hoạt động đầu tư nước ngoài bị suy giảm.
Tác động của dịch COVID-19 cùng với giá dầu sụt giảm mạnh cũng gây ảnh hưởng tới Ai Cập, Jordan và Liban.
Những quốc gia phụ thuộc nhiều vào nguồn kiều hối do công dân lao động ở các nước giàu dầu mỏ tại vùng vịnh gửi về.
Kiều hối đóng góp tới 12,5% GDP cho Liban, trong khi tại Ai Cập, mức đóng góp này là 10%.
Các cảnh báo được đưa ra cho nhiều nước ở Trung Đông, trong đó có những quốc gia bị chiến tranh tàn phá, chuẩn bị đối phó với nguy cơ biến động kinh tế xã hội.
Các nước khu vực này đang phải gồng mình vượt bão nhằm giảm những hệ lụy của giá dầu suy giảm và dịch bệnh đối với nền kinh tế.
Thể kiểm soát và ngăn chặn đà suy thoái, khu vực vốn luôn là điểm nóng xung đột, có nguy cơ phải đối mặt với nhiều cuộc khủng hoảng khác nghiêm trọng hơn.